Paxlovid để có phương án mua sử dụng phù hợp. Xét báo cáo của Bộ Y tế về tình hình tiếp nhận sử dụng thuốc và một số sản phẩm hỗ trợ điều trị COVID-19 do các tổ chức công ty hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID-19 thông qua Bộ Y tế, Phó Thủ tướng đã đưa ra một số ý kiến.
Theo Phó Thủ tướng, cần khẩn trương nghiên cứu việc vận dụng tối đa quy định của pháp luật về thử nghiệm lâm sàng để có thể cấp phép lưu hành các thuốc mới điều trị COVID-19 nhanh hơn, đáp ứng yêu cầu cấp bách phòng chống dịch.
Trường hợp cần thiết, báo cáo chính phủ xem xét ban hành nghị quyết về vấn đề này.
Chuẩn bị báo cáo đề xuất cụ thể về số lượng, loại thuốc điều trị COVID-19, báo cáo Thủ tướng Chính phủ tại cuộc họp do Thủ tướng Chính phủ chủ trì sáng ngày 5 tháng 12 năm 2021, Văn phòng Chính phủ thông báo để Bộ Y tế biết thực hiện.
Liên quan tới tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội, trước những diễn biến phức tạp về tình hình dịch bệnh, đáp ứng số F0 tăng nhanh.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành phương án cách ly.
Quản lý, theo dõi, khám và điều trị tại nhà đối với người nhiễm covid mười chín trên địa bàn.
Công tác khám chữa bệnh tại nhà thực hiện bởi trạm y tế lưu động hoặc đội y tế lưu động.
Cụ thể, căn cứ vào số ca mắc và khu vực có ca mắc trên địa bàn phường xã, địa phương sẽ thành lập các trạm y tế lưu động hoặc đội y tế lưu động, sẵn sàng hỗ trợ cấp cứu cho người bệnh tại nhà.
Có 3 túi thuốc dành cho F0 không triệu chứng hoặc triệu chứng mức độ nhẹ, đủ điều kiện cách ly tại nhà, chỉ dùng cho người lớn trên 18 tuổi.
Cụ thể, túi thuốc A gồm paracetamol 500 mg và vitamin, đa sinh tố, vitamin C.
Túi thuốc B sử dụng khi F0 có triệu chứng sớm của suy hô hấp, cảm giác khó thở, nhịp thở trên 20 lần trên một phút hoặc SpO2 dưới 95% nếu có và chưa liên hệ được nhân viên y tế để được hướng dẫn, hỗ trợ.
Toa thuốc này gồm Dexamethasone 0,5 mg hoặc Methylprednisolone 16 mg và Rivaroxaban 10 mg.
Túi thuốc C là thuốc kháng virus.
Tùy theo các điều kiện thực tế và triệu chứng của từng người bệnh, nhân viên y tế sẽ tiến hành phát các thuốc này.
Ngoài ra, hướng dẫn của Ủy ban dân thành phố Hà Nội cũng nêu rõ các nội dung theo dõi sức khỏe hàng ngày mà F0 cần nhớ.
Cụ thể, bệnh nhân cần chú ý tới các chỉ số gồm nhịp thở, mạch, nhiệt độ, SPO2 nếu có thể và huyết áp nếu có thể.
Các triệu chứng thường gặp của bệnh COVID-19 bao gồm mệt mỏi, ho.
Ho ra đờm, ớn lạnh, gai rét, viêm kết mạc, mắt đỏ, mất vị giác hoặc khứu giác, tiêu chảy, phân lỏng đi ngoài, ho ra máu, thở dốc hoặc khó thở, đau tức ngực kéo dài, lơ mơ, không tỉnh táo.
Ngoài ra, có thêm một số triệu chứng khác như đau họng, nhức đầu, chóng mặt, chán ăn, buồn nôn và nôn, đau nhức cơ.
Tiếp tục bản tin liên quan tới sự cố tiêm nhầm vaccine cho trẻ tại Quốc Oai, Hà Nội, sau một tháng sức khỏe 18 bé ổn định và đủ điều kiện ra viện.
Gia đình đều có nguyện vọng các cháu được thăm khám định kỳ đến tuổi trưởng thành.
Lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội cho biết, một tháng vừa qua, các bé đã được chăm sóc sức khỏe đặc biệt tại Bệnh viện Sanh Pôn.
Cơ sở y tế đầu ngành của thành phố cùng với sự theo dõi sức khỏe của hội đồng chuyên môn.
Trong đó, Phó giáo sư Tiến sĩ Trần Minh Điển, Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương là Chủ tịch hội đồng.
Hiện sức khỏe của các bé đã ổn định, nhưng ngành y tế Hà Nội vẫn tiếp tục theo dõi, đánh giá tình trạng sức khỏe để gia đình thật sự yên tâm và các cháu có được sức khỏe tốt nhất.
Hội đồng chuyên môn đã quyết định theo dõi sức khỏe các cháu trong các tháng tiếp theo và thường xuyên theo dõi sức khỏe hàng năm, đại diện Sở Y tế Hà Nội nói.
Sự cố y khoa xảy ra tại trạm y tế xã Yên Sơn, Quốc Oai ngày 3 tháng 11 khi tổ chức tiêm chủng cho các cháu độ tuổi từ 2 đến 6 tháng tuổi.
Do sơ suất, nhân viên y tế đã tiêm nhầm vaccine Pfizer.
Bộ Y tế yêu cầu xác minh tìm nguyên nhân dẫn tới sai sót trên, xác định rõ trách nhiệm của tập thể cá nhân liên quan và xử lý theo quy định.
Tuy nhiên đến nay, nguyên nhân xảy ra nhầm lẫn, liều lượng vaccine Pfizer các bé đã được tiêm bao nhiêu và trách nhiệm của các bên liên quan chưa được công bố chính thức.
Tiếp theo là thông tin về tình hình trẻ em mắc COVID-19 hiện nay đang tăng lên.
Gần đây, số trẻ mắc COVID-19 nhập viện tại Bệnh viện Nhi đồng 2 tp Hồ Chí Minh gia tăng.
Trong đó có trẻ đến khám do các dấu hiệu ho sốt, sau đó phát hiện dương tính.
Khoa covid mười chín Bệnh viện Nhi Đồng 2 đang điều trị cho gần 100 trẻ mắc covid mười chín.
Con số trên gấp 4 lần so với thời điểm giữa tháng 10.
Nhóm bệnh nhi trở nặng vẫn là có bệnh nền sinh non nhẹ cân, chậm phát triển.
Các bác sĩ cảnh báo phụ huynh không nên nghĩ trẻ em mắc COVID-19 sẽ nhẹ mà cần theo dõi sát các dấu hiệu bệnh của trẻ.
Ngoài những trẻ có bệnh lý nền như béo phì, hen phế quản, sinh non nhẹ cân, đang sử dụng thuốc ức chế miễn dịch, bệnh lý ác tính, thường chuyển nặng.
Thì cũng có những trẻ chuyển nặng do nhập viện trễ dù không bệnh nền đã tử vong.
Sở Y tế tp hcm có văn bản gửi Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và 21 quận huyện về hướng dẫn tạm thời phương án kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trong trường học.
Cụ thể, trước khi tổ chức hoạt động giáo dục trực tiếp, trường học xây dựng kế hoạch, phương án sẵn sàng ứng phó với các tình huống dịch bệnh xảy ra.
Trong cơ sở giáo dục phù hợp với điều kiện thực tiễn, nêu rõ sự phối hợp với y tế địa phương, trạm y tế, trung tâm y tế.
Thực hiện vệ sinh khử trùng trường lớp, đồ dùng học tập và phương tiện đưa đón học sinh nếu có, theo đúng hướng dẫn của ngành y tế.
Tổ chức phổ biến hướng dẫn đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong cơ sở giáo dục cho cán bộ quản lý, giáo viên, người lao động, phụ huynh học sinh, học sinh trước khi trở lại hoạt động.
Tiếp theo, mời quý vị theo dõi về tình hình bệnh nhân COVID-19 đang được điều trị trên cả nước. Số ca mắc COVID-19 Cần Thơ đã vượt mốc 30.000. Theo Bộ Y tế, đến nay Việt Nam đã chữa khỏi hơn 1 triệu ca mắc COVID-19, trong đó các bệnh nhân đang điều trị có gần 6.800 ca nặng. Tổng số F0 tại Cần Thơ đến nay đã vượt mốc 30.000 trường hợp. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.294.778 ca mắc COVID-19, đứng thứ 35 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi
theo bộ y tế đến nay việt nam đã chữa khỏi hơn một triệu ca mắc covid mười chín trong đó các bệnh nhân đang điều trị có gần sáu tám trăm linh ca nặng
tổng số f tại cần thơ đến nay đã vượt mốc ba mươi